Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên đã tiến hành tiếp xúc cử tri, báo cáo thời gian, địa điểm, nội dung kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 được khai mạc vào ngày 22 tháng 5 tới.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri tỉnh Phú Yên kiến nghị Quốc hội một số vấn đề như xem xét lại việc đặt trạm thu phí ở huyện Tuy An.
Cần có nghị quyết về chính sách phát triển rừng, các đại biểu cần có trách nhiệm cao hơn trong việc đóng góp ý kiến trước khi thông qua các dự án luật.
Để khi có hiệu lực nhanh chóng đi vào thực tiễn, nâng cao vai trò giám sát các vấn đề nổi cộm được người dân quan tâm.
Đánh giá lại việc đào tạo nghề trên bình diện cả nước, tham gia giám sát quy trình bổ nhiệm, đề bạt cán bộ.
Cần tăng cường giám sát và làm rõ một số vấn đề về đầu tư phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh trong thời gian gần đây.
Đây là lần đầu tiên đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã tiếp xúc cử tri theo chuyên đề.
Được xem là bước đổi mới nhằm kịp thời thu thập các ý kiến và đề xuất có nội dung chuyên sâu của cử tri.